Viện Nghiên cứu Bảo tồn và Phát triển Dược liệu Sài Gòn ra mắt phân viện Tây Nguyên tại khu du lịch sinh thái Măng Đen ở xã Đắk Long, huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.
Viện Nghiên cứu Bảo tồn và Phát triển Dược liệu Sài Gòn hiện nay đã có 10 sản phẩm là những thực phẩm sản xuất từ các chế phẩm của đông trùng hạ thảo, sâm dây, sâm Hàn Quốc, yến xào.
Các sản phẩm này gần gũi với thiên nhiên, được SMI nâng cao giá trị thương mại và dinh dưỡng.
Việc xây dựng vườn bảo tồn và phát triển dược liệu quý hiếm tại Măng Đen nhằm chọn lọc các loài dược liệu đặc trưng quý hiếm từ các vườn quốc gia, các khu bảo tồn của Tây Nguyên để đội ngũ khoa học của Viện Khảo nghiệm và Phát triển ngành ngân hàng mô, ngân hàng giống cung cấp và hướng dẫn kỹ thuật gieo trồng cho các nông trường và bà con đồng bào các dân tộc Tây Nguyên.